Công an tỉnh Hòa Bình cho biết đã ra quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với ba bị can thực hiện hành vi xả chất thải gây ô nhiễm nguồn nước sạch sông Đà.
Qua đó, ba đối tượng gồm Lý Đỉnh Vũ sinh năm 1982, Nguyễn Trương Đại sinh năm 1994.
Cùng chú xã Xuân Lâm, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh và Hoàng Văn Thám, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Tri Lễ, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn về tội gây ô nhiễm môi trường.
Theo khoản 2 điều 235 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trước đó ngày 17 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Đã tạm giữ hình sự hai đối tượng Nguyễn Trương và Hoàng Văn Thám, thủ phạm đổ dầu thải gây ô nhiễm nguồn nước sông Đà.
Đồng thời tạm giữ hai xe ô tô liên quan vụ án.
Ngày 20 tháng 10, bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hòa Bình.
Phối hợp với công an tỉnh Bắc Ninh vận động Lý Đình Vũ ra đầu thú.
Tại cơ quan công an, Vũ đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện các bị can đang bị tạm giữ tại trại giam công an tỉnh Hòa Bình.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang mở rộng vụ án, thu thập các tài liệu.
Củng cố làm rõ những đối tượng liên quan khác để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.